Theo ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2017, để bảo đảm an ninh trật tự an toàn cho du khách về dự lễ hội.
Lực lượng chức năng tỉnh Phú Thọ đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp trong suốt thời gian trước, trong và sau lễ hội.
Để chuẩn bị ngày khai hội ngày 1 tháng 4, tức ngày 5 tháng 3 âm lịch, gần 1.000 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ đã được huy động làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực lễ hội.
Ngoài lực lượng công an tỉnh, công an các huyện của tỉnh còn có sự tham gia của một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Trên cơ sở đó, các phương án, kế hoạch cụ thể đã được triển khai nhằm ngăn chặn có hiệu quả hoạt động trước, trong và sau lễ hội. Công an là trực tiếp phụ trách về công tác an ninh trật tự đảm bảo chung. Chính vì vậy cho nên là cái việc đảm bảo an ninh trật tự, chúng tôi xây dựng tất cả các phương án, báo cáo với ban tổ chức và báo cáo với cái Bộ Công an.
Ở đây thì tại trung tâm xử lý chúng tôi đây thì chưa nhận được một thông tin nào là người ta báo về việc là mất trộm rồi mất cắp hay là lạc con hoặc là có vấn đề gì cần.
Ngoài ra, tỉnh Phú Thọ cũng bổ sung lắp đặt 50 camera tại các đền, vị trí tập trung đông người, điểm giao thông quan trọng để thuận tiện cho việc quan sát, triển khai các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Trên các trục đường dẫn vào khu di tích lịch sử Đền Hùng, bên cạnh lực lượng làm nhiệm vụ phân luồng và hướng dẫn phương tiện vào các bãi gửi xe đúng nơi quy định.
Thanh Hóa tôi ra đây nhưng mà lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng trật tự giao thông năm nay là hướng dẫn cho bà con với anh em lái xe là chu đáo, đảm bảo để cho bà con lễ hội tốt hơn.
Đi lễ hội Đền Hùng năm nay á, thì tôi thấy là cái lực lượng công an của chúng ta là hướng dẫn chỉ đường và rất là rõ ràng cụ thể, bảo vệ.
Rồi phân luồng cho du khách đi rất là tốt, an toàn.
Trật tự, không có vấn đề gì xảy ra cả.
Theo thống kê của ban tổ chức, trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 4.
Có khoảng hơn 4.000 xe ô tô các loại và hàng nghìn lượt xe mô tô đưa đón đồng bào về dự giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng.
Với sự vào cuộc đồng bộ, tích cực của toàn lực lượng công an tỉnh.
Tình hình an ninh trật tự từ khi khai hội đền Hùng đến nay luôn luôn được bảo đảm.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho du khách thập phương, đồng bào cả nước về dự giỗ tổ.